Do ảnh hưởng của mưa lớn, tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua thành phố Đà Nẵng đã bị sạt lở.
Khiến cho nhiều đoàn tàu không thể qua lại.
Bên cạnh công tác khẩn trương khắc phục tình trạng sạt lở.
Ngành đường sắt đã triển khai các phương án truyền tải, tạo mọi thuận lợi cho hành khách đi tàu.
Mưa lớn gây sói lở khiến tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua địa bàn quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng bị tê liệt nhiều giờ.
Do không thể khắc phục nhanh sự cố, ngành đường sắt đã triển khai công tác truyền tải.
Hỗ trợ cho hành khách bị gián đoạn hành trình.
Trong thời gian chờ đợi khắc phục sự cố, hành khách trên các đoàn tàu đã được phục vụ suất ăn và nước uống miễn phí. Việc tổ chức truyền tải cũng gặp rất là nhiều khó khăn cho hành khách, cả về đường sắt, cả về khó khăn đối với lại ngành đường sắt và với hành khách đi tàu cũng rất là khó khăn vì cái mưa lớn, cho nên là đường sắt sẽ cố gắng là khắc phục càng sớm càng tốt để hành khách đi tàu.
Do tuyến đường sắt bị tê liệt, toàn bộ các đoàn tàu chạy hướng Bắc Nam và ngược lại đều phải ngưng hành trình.
Trong khi chờ đợi thông tuyến, nhiều hành khách tỏ ra khá mệt mỏi.
Nhưng cũng thông cảm với cán bộ nhân viên ngành đường sắt khi đây là sự cố bất khả kháng.

trong khi chờ đợi khắc phục sự cố hành khách trên các đoàn tàu đã được phục vụ suất ăn và nước uống miễn phí